Chính quyền xã Na Ngoi, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An cho biết trận lốc xoáy đã xảy ra vào sáng nay tại địa phương.
Đã gây thiệt hại lớn về tài sản cho người dân trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân xã Na Ngoi đang thống kê thiệt hại, nhưng bước đầu cho thấy đã có nhiều nhà dân bị tốc mái.
Hoa màu tại một số ruộng nương bị ngã đổ.
Sau khi lốc xoáy xảy ra, chính quyền địa phương đã huy động lực lượng địa phương phối hợp với đồn biên phòng Na Ngoi.
Thuộc Bộ đội Biên phòng Nghệ An và các lực lượng khác kịp thời đến giúp người dân những bản bị thiệt hại.
Và khắc phục hậu quả, sớm ổn định cuộc sống.